Nhằm giúp đỡ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra, đoàn công tác của Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương do đồng chí Phạm Viết Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy làm trưởng đoàn đã đến thăm và hỗ trợ 6,35 tỷ đồng cho người dân vùng lũ tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Phạm Viết Thanh chia sẻ những khó khăn mất mát mà chính quyền và nhân dân Quảng Nam đang phải gánh chịu.
Đồng thời mong rằng nhân dân ở vùng lũ Quảng Nam sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Tại đây, đồng chí Phạm Viết Thanh thay mặt đoàn công tác và tập thể cán bộ nhân viên của 13 đơn vị tổng công ty và tập đoàn.
Thuộc Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương đã trao cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam số tiền ủng hộ là 6,35 tỷ đồng.
Nhằm góp phần cùng địa phương giúp nhân dân vùng lũ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống và khôi phục lại sản xuất.
Số tiền này sẽ được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam chuyển về địa phương phân phát cho người dân vùng lũ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 sắp đến.